Công an thành phố Vũng Tàu cũng đang điều tra xử lý vụ án tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và thu giữ số lượng tang vật nghi là ma túy dạng cocaine lớn nhất từ trước đến nay.
Trên địa bàn thành phố Vũng Tàu nói riêng, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nói chung.
Vào ngày 27 tháng 3, công an thành phố Vũng Tàu kiểm tra tại một phòng trọ.
Ở đường Đô Lương, phường 11 thành phố Vũng Tàu đã phát hiện đối tượng Nguyễn Thanh Tuấn.
Sinh năm 1983, trú tại huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nhằm mục đích mua bán, thu giữ một gói ni lông bên trong chứa chất tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy loại cocaine có khối lượng khoảng 1 kg và một điện thoại di động.
Ngoài gói ni lông nói trên thì Nguyễn Thanh Tuấn đã tự nguyện chỉ dẫn đến nơi cất giấu 20 gói ni lông.
Chứa chất tinh thể màu trắng khối lượng khoảng 21 kg còn lại.
Cơ quan chức năng đã tiến hành thu giữ, niêm phong theo đúng quy định của pháp luật.
theo hồ sơ ba
Sơ ban đầu thì qua một người đàn ông, Tuấn biết được địa điểm có các gói nghi là ma túy nói trên.
Nên đã ra lấy và đem về nhà trọ.
Tại đây thì Tuấn đã mở gói ni lông ra và phát hiện bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy, đối tượng đã cất giấu và tìm hiểu với mục đích nếu như đúng là ma túy sẽ bán lại cho người khác.
Hiện công an thành phố Vũng Tàu đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân nếu như phát hiện các gói đồ vật nghi là ma túy trôi giạt.
Phải kịp thời trình báo cho các cơ quan chức năng.
Chính quyền địa phương và chủ động giao nộp, cung cấp thông tin có liên quan, không được cất giấu dẫn đến vi phạm pháp luật.